Khi có tới hơn 15.000 ca nhiễm, trong đó có 283 ca tử vong, thì thành phố Hà Nội đã nhanh chóng triển khai 32 bệnh viện, cơ sở thu dung và 27 cơ sở thu dung theo mô hình trạm y tế lưu động với năng lực điều trị cho 100.000 ca bệnh.
Trước bối cảnh Hà Nội đang có hơn 1.000 ca mắc một ngày, Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu lấy y tế cơ sở làm nòng cốt, tăng cường năng lực y tế cơ sở, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Thông tin nêu trên được Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh tại hội nghị Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội diễn ra vào sáng 15 tháng 12.
Đây là hướng đi đúng và trúng, cần được các cấp, các ngành trực tiếp là các quận, huyện, thị xã quán triệt sâu sắc, tập trung hành động, ông Dũng nói.
Bên cạnh đó, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố tiếp tục chỉ đạo phân cấp, giao quyền rõ ràng cho các quận huyện thị xã chịu trách nhiệm về phòng chống dịch.
Cụ thể là xác định cấp độ và triển khai các biện pháp áp dụng tương ứng trên địa bàn.
Các cơ quan thành phố theo chức năng, nhiệm vụ phải phân công cán bộ, bám sát từng địa phương để hướng dẫn tháo gỡ khó khăn, vướng mắc và kiểm tra, giám sát việc thực hiện.
Đối với từng quận huyện thị xã, phải chỉ đạo đánh giá và xác định nhu cầu bố trí các trạm y tế lưu động theo số dân và từng cấp độ dịch.
Ngành y tế phải có hướng dẫn về chuyên môn, nhất là trang thiết bị và con người cho các trạm y tế.
Đặc biệt, từng phường, xã, thị trấn phải có phương án cụ thể để chuẩn bị cơ sở vật chất và nhân lực tương ứng với số lượng trạm y tế lưu động, sẵn sàng triển khai khi số ca F0 tăng mạnh.
Nơi nào cần phải tổ chức thiết lập vận hành ngay, nơi nào chưa cần ngay phải có tập huấn, diễn tập để khi có động lệnh là triển khai bố trí nhanh nhất.
Chúng ta phải quyết định tổ chức thực hiện theo hướng lấy y tế làm cơ sở nòng cốt để chiến thắng dịch bệnh.
Quá trình thực hiện vừa làm vừa đánh giá, rút kinh nghiệm để tổ chức diện rộng toàn thành phố.
Ông Đinh Tiến Dũng nêu rõ.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng giao ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo toàn diện việc tổ chức phương án bố trí trạm y tế lưu động.
Tăng cường năng lực y tế cơ sở, đáp ứng các cấp độ dịch, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Trước mắt, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố và Đảng đoàn, Hội đồng nhân dân thành phố phối hợp tháo gỡ ngay các khó khăn.
Vướng mắt về cơ chế, chính sách mua sắm, vật tư, máy xét nghiệm, thiết bị y tế để tăng cường cho bệnh viện cấp huyện.
Nâng cao năng lực xét nghiệm, khắc phục việc trả mẫu chậm quá tải, xây dựng cơ chế chính sách trả thù lao cho lực lượng y bác sĩ về hưu, sinh viên ngành y tế được huy động.
Đề cập đến việc đưa học sinh trở lại trường học, Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng cho biết, do tình hình dịch bệnh chuyển biến xấu nên các địa phương chưa tổ chức đi học cho nhóm học sinh chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Ông Dũng thông tin thêm, hiện tại thành phố cũng chưa có phương án phong tỏa diện rộng vì tình hình vẫn đang trong tầm kiểm soát, đặc biệt là khi mức độ tiêm phủ vaccine phòng COVID-19 đủ hai mũi đã khá cao.
Các quận huyện thị xã sẽ thực hiện các biện pháp theo nghị quyết số 128 của chính phủ, bảo đảm linh hoạt theo diễn biến của dịch và từng địa bàn cụ thể.
Tin tiếp theo đến từ thành phố Hồ Chí Minh, những ngày qua số ca mắc Covid-19 tại thành phố có dấu hiệu giảm, nhưng số ca thở máy xâm lấn vẫn còn tăng và số ca tử vong dao động từ 60 đến 70 ca một ngày.
Vừa tái hoạt động vào ngày 3 tháng 12, Bệnh viện điều trị COVID-19 quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh với quy mô 350 giường bệnh đã tiếp nhận nhiều bệnh nhân nhập viện trong tình trạng cần thở oxy.

Bùng phát lây nhiễm Omicron là tác nhân chính khiến cho Thủ tướng Boris Johnson đẩy nhanh kế hoạch tiêm mũi vaccine COVID-19 tăng cường cho tất cả người trưởng thành và hoàn tất tiêm chủng vào cuối năm nay.
Bộ trưởng Javid nhận định biến thể Omicron đang lây lan với tốc độ cực kỳ nguy hiểm, đòi hỏi chính quyền phải gấp rút điều phối phản ứng y tế khẩn cấp.
Ông cũng khuyến nghị người dân Anh nên tiêm mũi vaccine tăng cường bởi những đối tượng đã hoàn thành tiêm chủng vẫn có nguy cơ mắc bệnh.
Theo ông, chỉ trong vài ngày nữa đây sẽ là biến thể.
Áp đảo tại Anh.
Trên thực tế, ước đoán về lây nhiễm tại Anh khác với số ca lây nhiễm chính thức vì có những ca nhiễm không triệu chứng hoặc thể nhẹ và người nhiễm chưa bao giờ làm xét nghiệm.
Trong 4 tuần tới, Anh sẽ đối mặt với diễn biến dịch bệnh vô cùng khó khăn do Omicron.
Các chuyên gia dự báo Omicron sẽ thay thế biến thể Delta tại Anh.
Theo giám đốc viện Statens Serum, ông Henrik Ullum, ca mắc mới gia tăng sẽ khiến số ca nhập viện ở Anh tăng.
Đặc biệt là ở nhóm người chưa tiêm vaccine.
Biến thể Omicron sẽ chủ đạo ở Mỹ.
Tại Mỹ, số ca biến thể Omicron khiến cho giới chức y tế lo ngại khi đã lây lan ra ít nhất 32 bang.
Tiến sĩ Anthony Fauci, giám đốc Bệnh viện Truyền nhiễm và Dị ứng Quốc gia Mỹ, nhận định.
Omicron sẽ là thách thức vì nó lan rất nhanh.
Giới chức y tế Mỹ cho rằng dù biến thể Omicron đã gia tăng nhanh chóng.
Song vì chính quyền Mỹ có các công cụ cần thiết để ngăn chặn, đó là việc tăng cường tiêm COVID-19.
Trong thực tế, người đã tiêm.
Mũi vaccine covid mười chín vẫn có thể mắc covid mười chín.
Thậm chí là tử vong nếu không thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch đơn giản như đeo khẩu trang, giãn cách xã hội.
Trong bối cảnh Omicron xuất hiện.
Mũi tiêm tăng cường chính là biện pháp giảm thiểu rủi ro với người đã tiêm hai mũi vaccine.
Lãnh đạo EU cảnh báo Omicron có thể trở thành chủng trội tại châu Âu vào giữa tháng 1 năm 2022.
Nhưng châu lục có đủ vaccine để đối phó.
Số ca nhiễm dường như tăng gấp đôi sau mỗi 2 đến 3 ngày.
Đó là mức tăng rất lớn.
Chúng tôi đã được thông báo rằng đến giữa tháng 1 năm 2000.
Omicron có thể là biến chủng chiếm ưu thế mới của châu Âu.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen phát biểu trước Nghị viện châu Âu vào hôm nay.
Theo von der Leyen, sóng COVID-19 hiện tại ở châu Âu vẫn do biến chủng Delta.
Nhưng điều quan trọng là phải triển khai tiêm vaccine và mũi tiêm tăng cường để đối phó chủng mới.
Bà lưu ý châu Âu hiện có thể sản xuất 300 triệu liều vaccine mỗi tháng.
Trong năm qua, chúng ta đã làm việc.
Cần mẫn đạt nhiều thành tựu lớn và đó là lý do châu Âu đang ở vị thế tốt hơn để chống dịch.
Bà nói thêm rằng hiện nay đã có đủ liều vaccine cho mọi người châu Âu.
Khi các nước Liên minh châu EU thúc đẩy mũi tiêm tăng cường để chống biến chủng Omicron.
Chúng ta sẽ làm mọi thứ có thể để khắc phục tình trạng hoài nghi vaccine.
Bởi cái giá chúng ta phải trả nếu mọi người không được tiêm chủng đang tiếp tục tăng lên.
Biến chủng Omicron được phát hiện đầu tiên tại Botswana vào ngày 11 tháng 11.
Và được Nam Phi báo cáo với tổ chức.
Y tế Thế giới WHO vào hôm 24 tháng 11.
Dù WHO đã xếp Omicron vào danh sách biến chủng đáng lo ngại.
Các tổ chức trên khắp thế giới vẫn đang chạy đua với thời gian để tìm hiểu.
Về mức độ lây lan hay độc lực của nó và vẫn chưa thể công bố kết luận chính xác.
Một số quốc gia châu Âu cho biết ca nhiễm biến chủng Omicron ở nước họ.
Đang tăng gấp đôi sau mỗi 2 ngày và cảnh báo hệ thống y tế đang bị quá tải.
Chính phủ Anh đang áp đặt các hạn chế mới và tăng cường nỗ lực tiêm chủng.
Để đối phó với biến chủng Omicron.
Các nước EU đang thực hiện nhiều bước để chống lại.
Hoặc ít nhất là làm chậm làn sóng lây nhiễm do Omicron.
Italia đã áp đặt quy tắc mới yêu cầu tất cả du khách.
Trong đó có những người đến từ các quốc gia EU khác.
Phải xuất trình xét nghiệm âm tính với COVID-19 trước khi nhập cảnh.
Phần Lan cũng đang có kế hoạch thắt chặt quy định đi lại.
Yêu cầu người từ bên ngoài khối phải xuất trình xét nghiệm âm tính.
Đan Mạch, một trong những quốc gia có chương trình sàng lọc virus nghiêm ngặt nhất châu Âu.
Xác nhận đang ghi nhận hơn 1.000 ca nhiễm Omicron hàng ngày.
Thủ tướng Mette Frederiksen cho biết.
Chúng này đang lan truyền với tốc độ dữ dội và gọi đó là tình huống nghiêm trọng.
Các lãnh đạo EU sẽ họp tại Bruxelles, Bỉ vào tuần này để thảo luận về các biện pháp chống chủng mới.
Đặc biệt tập trung vào các đợt tiêm vaccine tăng cường.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh châu Âu.
Khoảng 25 quốc gia châu Âu đã ghi nhận ca nhiễm Omicron.
Phân tích sơ bộ về các ca ban đầu cho thấy.
Khoảng 70% trong số đó được ghi nhận trong nước, không liên quan đi lại từ châu Phi.
Nơi biến chủng mới lần đầu tiên được xác định.
Nghiên cứu của Discovery Health, công ty bảo hiểm lớn nhất Nam Phi được công bố cho thấy.
Hai liều vaccine Pfizer có thể giúp ngăn tới 70% nguy cơ nhập viện vì chủng Omicron.
Hãng dược Pfizer trước đó cũng tuyên bố kết quả nghiên cứu phòng thí nghiệm chỉ ra.
Liều thứ ba của vaccine này cung cấp khả năng bảo vệ mạnh mẽ trước biến chủng Omicron.
Thưa quý vị.
Hiện nay biến thể Omicron vẫn là một ẩn số đang được các chuyên gia, các nhà khoa học trên thế giới giải mã.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu, biến thể này có thể là một tín hiệu mừng để kết thúc đại dịch.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này với quý vị.
Xin kính chúc quý vị có thật nhiều sức khỏe, đặc biệt là luôn chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Đừng quên ấn like và subscribe để ủng hộ kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi nhé.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.